Và các dụng cụ bảo hộ cần thiết khác khi tiếp xúc chế biến thịt lợn, thường xuyên rửa tay với xà phòng. Tiêu hủy lợn bệnh, lợn chết theo đúng quy định. Khi có biểu hiện mắc bệnh cần đến ngay cơ sở y tế để được khám và điều trị kịp thời. Vâng, và bây giờ là thời lượng dành cho tiểu mục Có thể bạn quan tâm.
Anh Vũ này, anh có thừa nhận với tôi rằng là.
Tết thì là một cái dịp mà chúng ta có thể có những cái bữa cơm sum họp này.
Rồi đến nhà nhau chúc tụng nhau, thăm họ hàng.
Thăm những người thân trong gia đình của mình.
Thế nhưng không phải vì một cái lý do đó.
Có thể là chúng ta bận rộn với công việc chẳng hạn.
Hoặc một lý do nào đó thôi.
Thì chúng ta không thể đến gặp gỡ nhau.
Để trao cho nhau trực tiếp những cái lời chúc đó.
Thay vào đó thì chúng ta sử dụng công nghệ, đúng không ạ?
Vâng, cũng có những cái trường hợp mà.
Vì khoảng cách địa lý hoặc là vì những cái điều kiện nhất định.
Nên là chúng ta không thể nào đến gặp mặt trực tiếp được.
Thế nên nếu bản thân tôi thì tôi hay thường chọn cách là.
Sử dụng những tin nhắn, thậm chí là gửi hình ảnh.
Hoặc là những cái bưu thiếp ở trên mạng.
Để có thể truyền tải được những cái tình cảm của mình.
Đến với cả người mà chúng tôi muốn gửi tình cảm đến.
Vâng ạ, có thể là có rất nhiều những cái cách để chúng ta quan tâm.
Đến những cái người thân của chúng ta.
Và dù có gặp hay không.
thì mọi người cũng có thể gặp được những người thân của chúng ta

Gửi lời chúc cho nhau.
Đó cũng chính là lý do vì sao mà nhu cầu sử dụng dịch vụ 4G.
Trong dịp Tết đã tăng mạnh đột biến.
Theo nhà mạng Viettel thì xu hướng sử dụng dữ liệu.
Vào dịp Tết năm nay tăng rất mạnh.
So với Tết năm 2018 thì lưu lượng data lớn gấp 2 lần.
Trong đó chủ yếu tăng trên mạng 4G với 2,8 lần.
Tết năm nay cũng thể hiện rõ rệt xu hướng về quê ăn Tết của người dân.
Theo thống kê của Viettel thì có khoảng 6,5 triệu thuê bao.
Di chuyển giữa các địa phương trên cả nước vào dịp Tết.
Trong đó chủ yếu từ các thành phố lớn như là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Về các tỉnh An Giang, Thái Bình, Nam Định.
Qua số liệu theo dõi trên hệ thống của Viettel.
Thì hai tỉnh có nhiều thuê bao di chuyển về nhiều nhất là Nghệ An và Thanh Hóa.
Tính đến hết ngày 30 Tết, số thuê bao Viettel đổ về Nghệ An là gần 500.000.
Về Thanh Hóa là gần 600.000.
Lưu lượng data tại hai địa phương này vào thời điểm giao thừa năm nay.
Cũng cao gấp 3 lần so với thời điểm giao thừa của năm 2000.
Và nhiều hơn so với ngày thường khoảng 1,8 lần.
Và một thông tin tiếp theo hẳn sẽ khiến cho những người đã và dự định.
Có cái nhu cầu mua nhà ở xã hội quan tâm.
Đó là Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành khung lãi suất cho vay ưu đãi.
Tại Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Đối với các đối tượng mua thuê mua nhà ở xã hội.
Xây dựng mới hoặc là cải tạo sửa chữa nhà ở.
Theo đó thì lãi suất vay mua nhà ở xã hội.
Năm 2019 tối đa là 4.

Đây là quyết định về chính sách hỗ trợ nhà ở.
đối với hộ nghèo theo chuẩn nghèo giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười năm
Hộ gia đình thuộc diện đối tượng.
Theo quy định của quyết định này có nhu cầu vay vốn.
Được vay tối đa là 25 triệu đồng một hộ.
Từ ngân hàng chính sách xã hội để xây dựng mới hoặc là sửa chữa nhà ở.
Các khoản vay theo quyết định này có thời hạn vay là 15 năm.
trong đó thì thời gian ân hạn là năm năm
thời gian trả nợ tối đa là mười năm
Năm. Thời gian trả nợ tối đa là 10 năm.
Bắt đầu từ năm thứ sáu, mức trả nợ mỗi năm tối thiểu là 10% tổng số vốn đã vay.
Đồng thời lãi suất cũng không vượt quá lãi suất cho vay ưu đãi của các tổ chức tín dụng.
Do nhà nước chỉ định để mua, thuê, thuê mua nhà ở xã hội.
Xây dựng mới hoặc là cải tạo sửa chữa nhà ở.
Theo quy định của Nghị định số 100 2015 NDCP.
Ngày 20 tháng 10 năm 2015 của Chính phủ.
Về phát triển và quản lý nhà ở xã hội.
Như vậy là khung lãi suất cho vay mua nhà ở xã hội.
Năm 2019 giao động từ 3% đến 4.
Thông tin tiếp theo cũng là một chính sách mới.
Sẽ có hiệu lực bắt đầu từ tuần sau.
Đó là Ngân hàng Nhà nước đã ra thông tư 47/2018 TT-NHNN.
Ban hành danh mục hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu.
Kèm theo mã HS thuộc phạm vi quản lý của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Trong lĩnh vực vàng.
Và từ ngày 12 tháng 2 thì việc xuất nhập khẩu vàng miếng.
Sẽ thuộc phạm vi quản lý của Ngân hàng Nhà nước.
Thông tư quy định danh mục hàng hóa xuất khẩu nhập khẩu.
Kèm theo mã HS thuộc phạm vi quản lý của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Trong lĩnh vực vàng.
Là vàng nguyên liệu được mô tả cụ thể như sau.
Vàng dưới dạng khối, thỏi, hạt, miếng và các loại vàng khác.
Ngoại trừ vàng dưới dạng bột dung dịch, vẩy hàn, muối vàng.
Và các loại vàng trang sức dưới dạng bán thành phẩm.
Hàng hóa vàng nguyên liệu thuộc quản lý của Ngân hàng Nhà nước.
Được áp mã HS như sau.
Thông tư này có hiệu lực thi hành kể từ ngày 12 tháng 2 năm 2019.
Vâng, như thông tin chị Liên vừa cung cấp.
Thì chắc chắn là từ ngày 12 tháng 2 này.
Thì rất là nhiều những cái cửa hàng kinh doanh vàng bạc đá quý.
Sẽ phải điều chỉnh lại để cho phù hợp với thông tư.
Vâng ạ, thật ra thì với một cái chính sách nào mà khi đã được ban hành ra.
Thì tất cả các doanh nghiệp đều phải áp dụng và cập nhật.
Những cái chính sách như thế để chúng ta có thể có những kế hoạch hoạt động cho cụ thể hơn.
Và thưa quý vị, một thông tin tiếp theo cũng liên quan đến doanh nghiệp.
Tuy nhiên lại không phải là chính sách.
Mà lại là một thống kê cho thấy những cái xu hướng kinh doanh trong thời gian này.
Đó là bán buôn bán lẻ, công nghiệp chế biến, xây dựng.
Đang là những ngành nghề có số doanh nghiệp thành lập mới nhiều nhất.
Trong tháng 1 năm 2019.
Theo công bố của Tổng cục Thống kê.
thì trong tháng một năm hai nghìn mười chín

cả nước có mười bảy mươi chín doanh nghiệp
cả nước có mười bảy mươi chín doanh nghiệp đăng ký thành lập mới
Với số vốn đăng ký là 151,1 nghìn tỷ đồng.
Giảm 7% về số doanh nghiệp.
Và tăng 53,8% về số vốn đăng ký.
So với cùng kỳ năm trước.
Vốn đăng ký bình quân một doanh nghiệp thành lập mới.
Đạt 15 tỷ đồng, tăng 64,8%.
Nếu tính cả 484.000 tỷ đồng vốn đăng ký.
Tăng thêm của các doanh nghiệp thay đổi tăng vốn.
Thì tổng số vốn đăng ký bổ sung thêm vào nền kinh tế.
Trong tháng 1 là 635,1 nghìn tỷ đồng.
Bên cạnh đó thì còn có 8.465 doanh nghiệp quay trở lại hoạt động.
Tăng 84,5% so với cùng kỳ năm trước.
Nâng tổng số doanh nghiệp đăng ký thành lập mới.
Và doanh nghiệp quay trở lại hoạt động trong tháng 1 năm nay.
Lên hơn 18,5 nghìn doanh nghiệp.
Tổng số lao động đăng ký của các doanh nghiệp thành lập mới.
Trong tháng là 107,9 nghìn người.
Tăng 26,5% so với cùng kỳ năm 2018.
Thưa quý vị, dân ca quan họ vẫn luôn là một phần quý giá của văn hóa của Việt Nam.
Và vào năm 2009 thì UNESCO đã công nhận dân ca quan họ là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Thế nhưng ít ai biết được rằng là hát dân ca quan họ hiện nay.
Thì xuất phát từ tục hát canh, một trong những tục hát cổ nhất của quan họ.
Vâng, để tham gia hát canh thì các liền anh liền chị phải thuộc hàng trăm câu hát quan họ cổ.
Tuy nhiên những lời hát quan họ cổ này thì lại không một sách vở.
Nào được ghi lại mà cách học quan họ cổ duy nhất.
Chính là học từ những nghệ nhân cao tuổi.
Và ngày hôm nay chúng tôi xin được mời quý vị ghé thăm làng Diềm, Bắc Ninh.
Nơi được coi là cái nôi của các điệu dân ca quan họ để tìm hiểu về tục hát cổ này.
Thưa quý vị, một hình ảnh quen thuộc của các làng quê Bắc Bộ đó là chiếc cổng làng.
Cổng làng là một biểu tượng văn hóa.
Nơi lưu giữ nhiều giá trị về kiến trúc nghệ thuật cũng như về văn hóa lịch sử.
Nơi chứng kiến các thế hệ những người con của làng sinh ra, lớn lên, ra đi rồi lại trở lại quê hương. Mây bóng này ở bóng mây là mặt nghĩ sao là sao. Con chào bà. Vâng, chào anh hai. Bà khỏe không ạ? Cảm ơn, tôi cũng vừa vừa nhưng chả được khỏe lắm. Tôi chợ mua thức ăn. Bà đi đâu về đấy ạ? Đấy. Nấu cơm cho con em mình nhé. Vâng, thì mời anh hai vào nhé, đi vào nhà bà chơi đi. Vâng ạ, đi, con với bà đi, vào đi. Từ lúc lên 9 tuổi.